Thí điểm bỏ biên chế đối với giáo viên đang là vấn đề được rất nhiều người quan tâm.
Liệu có phải việc bỏ định biên sẽ tạo đột phá cho quá trình đổi mới giáo dục hiện nay hay không?
Sau đây là một số ý kiến của đại biểu Quốc hội về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vừa qua, tại buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ chia sẻ.
Bộ sẽ triển khai thí điểm không để giáo viên là công chức viên chức.
Thay vào đó sẽ theo chế độ hợp đồng có vào có ra, có chế độ đãi ngộ lớn.
Lĩnh vực đào tạo sẽ theo hướng thị trường lao động, tăng cường chất lượng.
Tuy nhiên, chủ trương thí điểm này của ngành giáo dục đang vấp phải nhiều ý kiến.
Lo ngại có, đồng tình có từ ngay các đại biểu Quốc hội.
Khi mà đứng một vai trò một lãnh đạo của đứng đầu của bộ thì cũng phải suy nghĩ.
Cần phải làm gì, làm như thế nào và cái cụ thể bước đi thế nào để đảm bảo cho nó hoạt động.
Của cái nền giáo dục chúng ta cũng đảm bảo được cái chất lượng và cái hiệu quả.
Và chọn cho được những người thầy tốt thì mới ra được cái học trò tốt.
Do vậy mà chúng tôi nghĩ là việc mà tính đến thực hiện cái cách làm của Bộ Giáo dục tôi đồng tình.
Thì tôi thấy rằng là về mặt tâm lý tư tưởng thì cũng có cái tác động không nhỏ đến cái đội ngũ giáo viên của chúng ta.
Nhưng mà theo quan điểm của tôi thì đây cũng là một cái vấn đề mới trong cái sự nghiệp đổi mới của sự nghiệp giáo dục và đào.
Tuy nhiên thì theo tôi thì các cái bước đi cũng cần phải hết sức thận trọng và có những cái bước đi phù hợp.
Chúng ta đổi mới nhưng mà cũng phải trên những cái nền tảng của văn hóa, đặc điểm tâm lý xã hội.
Nếu chúng ta cứ tính theo một cái barem để thi, nếu như chúng ta trọng dụng người tài, tìm được người tài.
Thì chúng ta thấy là có những một cái tình trạng là có những giáo sư.
Có những người đi thỉnh giảng kể cả các cái trường nổi tiếng nhiều nước trên thế giới, nhưng mà quay về thi công chức thì lại không được.
Do vậy là đây là một, tôi nghĩ là đây là một cái cách mà suy nghĩ để chúng ta chọn để tận dụng.
Để trọng dụng những người mà có năng lực thực sự để đứng lớp giảng.
Nhưng chúng ta thấy rằng là cái chắc chắn là cái chất lượng về đổi mới chất lượng của đội ngũ, tôi tin là nó sẽ khác đi.
Và như vậy thì giảm bớt cái áp lực để lúc nào cũng chạy vô cái công chức của giáo viên, nghĩa là vào công chức coi như yên vị.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong thời gian tới, Bộ sẽ nghiên cứu kỹ, từng bước thí điểm để có lộ trình hài hòa.
Bước đầu thí điểm chuyển từ công chức viên chức sang chế độ hợp đồng ở những trường thương hiệu có điều kiện.
Sau đó rút kinh nghiệm và nhân rộng để tạo bước đột phá về chất lượng đội ngũ giáo viên.